Ủy ban nhân dân tỉnh Nghệ An vừa có công văn điều chỉnh kế hoạch tổ chức các hoạt động kỷ niệm 130 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Với nhiều hoạt động tại chương trình lễ hội làng sen toàn quốc năm 2020 sẽ được rút gọn để phòng chống dịch COVID-19.
Chương trình lễ hội làng sen toàn quốc năm 2020 chỉ có các hoạt động như dâng hoa tại tượng đài Bác Hồ ở quảng trường Hồ Chí Minh, thành phố Vinh.
Dâng hương, dâng hoa báo công với Bác tại khu di tích Kim Liên, triển lãm tranh cổ động tầm lớn tại quảng trường Hồ Chí Minh và tượng đài Bác Hồ.
Mặc dù chương trình lễ hội làng sen toàn quốc năm 2020 rút gọn, nhưng việc tổ chức các hoạt động vẫn đảm bảo thiêng liêng, thành kính, trang trọng và thiết thực.
Nhằm thể hiện lòng thành kính và biết ơn của nhân dân cả nước đối với Chủ tịch Hồ Chí Minh, anh hùng giải phóng dân tộc, danh nhân văn hóa kiệt xuất.
Tuyên truyền giáo dục tư tưởng Hồ Chí Minh, quảng bá hình ảnh Nghệ An với cả nước và bạn bè quốc tế.